Thời gian qua, mặc dù các ngành chức năng đã có nhiều biện pháp xử lý đối với các đối tượng khai thác khoáng sản không phép, trái phép trên địa bàn huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Tuy nhiên, nạn khai thác khoáng sản vẫn tiếp diễn và có chiều hướng gia tăng, làm ảnh hưởng đến tài nguyên khoáng sản và tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng công an huyện Phú Quốc đã bắt xử lý trên 260 trường hợp khai thác khoáng sản trái phép gồm cát và đất, sỏi đỏ.
Tạm giữ trên 230 phương tiện phục vụ cho việc khai thác, xử phạt hành chính trên 1 tỷ đồng.
Tuy nhiên, nạn khai thác khoáng sản trái phép nơi đây vẫn diễn biến rất phức tạp.

Trước tình hình đó, công an huyện Phú Quốc đã thành lập tổ trấn áp các băng nhóm bảo kê khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn.
Nhiệm vụ của tổ công tác này là phối hợp với chính quyền địa phương và công an cơ sở.
Ứng trực lưu động 24 trên 24, kịp thời phát hiện và xử lý các đối tượng có hành vi khai thác khoáng sản không phép, trái phép.
Từ khi thành lập đến nay, tổ trấn áp các băng nhóm bảo kê khai thác khoáng sản trái phép đã bắt xử lý gần 30 vụ khai thác khoáng sản không phép, trái phép.
Xử hành chính gần 70 triệu đồng.
Để bảo vệ tài nguyên khoáng sản quốc gia, tránh việc khai thác bừa bãi gây ảnh hưởng đến môi trường, đặc biệt là mỹ quan vẻ đẹp của hòn đảo Ngọc.
Ngoài những nỗ lực của lực lượng chức năng, trong thời gian tới.
Mong rằng mọi người dân không nên đưa phương tiện vào khai thác khoáng sản trái phép, tránh rơi vào con đường lao lý.